Hải quân Hàn Quốc thông báo đã trục vớt vật thể được cho là mảnh vỡ của một tên lửa đạn đạo được Triều Tiên phóng tuần trước và rơi xuống gần lãnh hải Hàn Quốc.
Theo đó, tàu cứu hộ của Hải quân Hàn Quốc đã được điều tới khu vực ranh giới trên biển giữa hai miền Triều Tiên từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 11 và trục vớt mảnh vỡ nêu trên bằng thiết bị tìm kiếm dưới nước không người lái.
Đây là mảnh vỡ của một tên lửa đạn đạo được Triều Tiên phóng về phía nam và bay qua đường ranh giới phía Bắc NLL. Biên giới biển.